Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là một trong những địa phương của cả nước.
Sớm về đích xây dựng nông thôn mới trong giai đoạn 2010-2020.
Sau gần 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Huyện Hòa Vang đã có 11 trên 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới giai đoạn từ 2010-2015.
Và theo kế hoạch đến cuối năm nay, 11 trên 11 xã được công nhận theo bộ tiêu chí giai đoạn 2.
Từ năm 2016 đến 2020.
Hòa Vang là huyện nông nghiệp duy nhất của thành phố Đà Nẵng.
Có gần 73 hectare đất tự nhiên, chiếm gần 75% diện tích thành phố Đà Nẵng.
Toàn huyện hiện có 132 người với tỷ lệ lao động có việc làm hơn 97.
Và là một trong những địa phương được Ban chỉ đạo Trung ương chọn làm điểm.
Để chỉ đạo sớm hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Qua quá trình thực hiện, các cấp địa phương trên địa bàn Hòa Vang xác định công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Phát động các phong trào là giải pháp hàng đầu để huy động sức.
Mạnh tổng hợp, đồng thời kiến nghị lãnh đạo thành phố ban hành cơ chế, chính sách đặc thù xây dựng nông thôn mới.